Đối tượng 1 khóa 79. Cùng dự buổi gặp mặt có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo Học viện Quốc phòng. Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, từ đầu năm 2020 đến nay, lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được nhiều kết quả toàn diện trên các mặt công tác, đặc biệt đã tham gia tích cực trong công tác phòng chống dịch COVID-19, qua đó góp phần giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường an ninh, an toàn, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.